Tại trại giam Thanh Phong, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa đã diễn ra sự kiện truyền thông khởi nghiệp chắp cánh tương lai.
Chương trình nhằm tạo thêm động lực cho những nữ phạm nhân trong trại giam, hỗ trợ họ trong quá trình tái hòa nhập cộng đồng, tìm sinh kế ổn định cuộc sống.
Bên cạnh các trò chơi sôi nổi giàu ý nghĩa, chương trình cũng dành nhiều thời gian để giao lưu với một số điển hình nữ phạm nhân chấp hành xong án phạt tù, tái hòa nhập và khởi nghiệp thành công của tỉnh Thanh Hóa.
Trại giam Thanh Phong hiện có 150 phạm nhân nam, 639 phạm nhân nữ.
Thông qua sự kiện lần này, phạm nhân có thêm niềm tin để vượt qua mặc cảm lỗi lầm trong quá khứ, tập trung cải tạo tốt để trở thành công dân có ích cho xã hội.